Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức cập nhật mới nhất về diễn biến dịch COVID-19 ngày 11 tháng 10. Xuất phát từ những tín hiệu lạc quan của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch COVID-19, ngành giáo dục đã đưa ra thông báo mới về hình thức học cho học sinh các cấp năm 2021-2022, trong đó có.